Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày trước thời khắc bước sang năm mới.
Hàng chục nghìn người dân từ khắp nơi đã đổ về trung tâm của thành phố.
Để có thể hòa mình vào các hoạt động chào đón năm mới 2020, đặc biệt là khu vực bắn pháo hoa.
Đúng 0 giờ, những màn pháo hoa tầm cao rực sáng tại các khu vực đường hầm sông Sài Gòn.
Cùng thời điểm, hai điểm bắn tại tòa nhà Landmark 81 quận Bình Thạnh.
Và công viên văn hóa Đầm Sen cũng rực rỡ pháo hoa chào năm mới.
Nhiều người đã dùng điện thoại lưu lại khoảnh khắc giao thừa đáng nhớ của năm mới.
Cùng chiêm ngưỡng những màn pháo hoa lung linh sắc màu trong thời khắc đón năm mới 2020.
Bên cạnh người thân, bạn bè, không chỉ mang lại cho mọi người cảm giác ấm áp, vui tươi.
Mà cùng với đó còn là cảm xúc lân lân, hướng tới một năm mới bình an, hạnh phúc.
Những màn pháo hoa lung linh rực rỡ sắc màu không chỉ làm mãn nhãn người xem.
Mà còn mở ra một năm mới với nhiều kỳ vọng nơi thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tàu kinh tế của cả nước, hạt nhân của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.